Kể từ 0 giờ ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh chính thức áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt lập chốt ở tất cả các tuyến liên thông với các tỉnh thành lân cận.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Tại mỗi chốt sẽ có tổ công tác liên ngành là các đại diện của các đơn vị.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường, quản lý thị trường.
An toàn thực phẩm, kiểm soát quân sự, thanh tra giao thông và lực lượng y tế.
Đúng giờ ngày 9 tháng 7, tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt, các lái xe phải có giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có kết quả âm tính.
Mới được phép lưu thông vào thành phố.
Do tính chất phức tạp của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn biến thể Alpha từ 40 đến 60.
Nên giấy xét nghiệm chỉ có hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này, lái xe thực hiện quét mã QR code để khai báo y tế.
Trường hợp quá hạn một ngày.
Sẽ buộc phải quay đầu xe.
Hoạt động kiểm tra, kiểm soát phương tiện tại chốt cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Cũng được lực lượng chức năng tại đây thực hiện một cách chủ động.
Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ, đã có hơn chục xe tải buộc phải quay đầu vì không đủ điều kiện để được phép vào thành phố.
Đáng nói, có một trường hợp xe du lịch biển kiểm soát Đà Nẵng chở người có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện và cho quay đầu xe.
Tại cuộc họp chiều qua, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hcm cho biết.
Ngoài công tác quyết liệt, nghiêm túc tại các chốt cửa ngõ thì đơn vị sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra.
Nếu phát hiện người dân ra đường không trong trường hợp cần thiết sẽ lập biên bản xử phạt.
Tăng cường công tác xử phạt vi phạm hành chính đối với các trường hợp.
Người dân ra khỏi nhà mà không thuộc các trường hợp quy định và không có lý do chính đáng.
Thì báo cáo đồng chí, cái này là trách nhiệm của lực lượng công an bằng cái biện pháp nghiệp vụ.
còn chúng tôi không có công khai là kiểm tra gì
Chúng tôi không có công khai cái này là cái nghiệp vụ công an. Chúng tôi sẽ tiến hành tăng cường kiểm tra và xử phạt.
Đang phải tập trung toàn bộ lực lượng cho đợt dịch thứ tư này.
Đây cũng là đợt dịch có số ca nhiễm kéo dài cao gấp nhiều lần cả ba đợt trước cộng lại.
Dịch cũng đã khiến mọi người dân thành.
Phố gặp nhiều khó khăn.
Cùng với quyết tâm của chính quyền, người dân cũng kỳ vọng đợt giãn cách này sẽ giúp thành phố đẩy lùi được dịch bệnh.
Để làm việc và kinh doanh sớm được ổn định trở lại, giúp người dân có thu nhập ổn định cuộc sống.